Sau hơn một tháng bình thường mới, đến nay Hà Nội đã phát hiện 17 ổ dịch và hơn 1.500 ca nhiễm mới.
Riêng ngày 15 tháng 11 đã ghi nhận 289 ca, cao nhất tính theo ngày.
Giới chức y tế thành phố nhận định dịch đang diễn biến phức tạp, xu hướng tăng ca nhiễm, nhiều ca trở nặng, nhiều xã phường đổi màu nâng cấp độ dịch.
Ngày 17 tháng 11, ông Vũ Cao Cương, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, thành phố đang xây dựng kịch bản chống dịch cụ thể, chi tiết, phù hợp với tình hình thực tế hiện tại.
Sở Y tế dự kiến lập 508 trạm y tế lưu động, 20 trạm y tế xã lưu động đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất, huy động các trung tâm y tế tham chiến.
30 quận huyện thị xã đã chuẩn bị phương án lập trạm, phân công nhân sự phụ trách. Đây là lần đầu Hà Nội áp dụng mô hình này.
Nhiệm vụ là quản lý, theo dõi F tại nhà và tại cộng đồng, xét nghiệm, tiêm chủng vaccine, truyền thông về covid mười chín, khám, điều trị, cấp thuốc cho người mắc các bệnh khác.
Mô hình này được Bộ Y tế áp dụng ở các tỉnh phía Nam từ giữa tháng 8, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương, hai vùng dịch lớn nhất vừa qua, nhằm chăm sóc điều trị F0 tại nhà.
Riêng tp Hcm đã lập hơn 400 trạm y tế lưu động, chăm sóc và điều trị hiệu quả F tại nhà, góp phần kiểm soát dịch trên địa bàn.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, nơi duy nhất tại Hà Nội dịch ở cấp 4, vùng đỏ, đã thiết lập một trạm y tế lưu động để dự phòng điều trị F0 tại nhà.
Trong trường hợp dịch lan rộng, địa phương sẽ bổ sung thêm một trạm y tế lưu động.
Tại Hà Đông, ông Trương Kỳ Phong, giám đốc trung tâm y tế quận cho biết đã xây dựng phương án lập 17 trạm y tế lưu động trên 17 phường, chờ có chỉ đạo thì sẽ bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân.
Trung tâm y tế quận đã khảo sát nhà văn hóa, trường học, công sở đang xây dựng, trường mầm non để chọn nơi đặt trạm y tế lưu động.
Hiện, trung tâm tìm được địa điểm là trường mầm non cơ sở 2 Phú Lương, dự kiến tiếp nhận từ 160 đến 200 f.
Ông Phong cho biết các phương án được chuẩn bị để khi thành phố yêu cầu là có thể kích hoạt hoạt động, kết hợp khoanh vùng truy vết nhanh, gọn, gấp, ngăn dịch lan rộng.
Hà Nội đã lập 5 cơ sở thu dung điều trị f không triệu chứng và triệu chứng nhẹ ở 5 quận huyện.
Tổng cộng 1.150 giường, hoạt động theo phương châm 4 tại chỗ, lực lượng tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Năm cơ sở này được xem là thí điểm mô hình thu dung điều trị f không triệu chứng hoặc nhẹ tại quận huyện.
Trong đó, Trung tâm Văn hóa Thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên 150 giường, trường Trung học cơ sở Tiền Yên, huyện Hoài Đức 300 giường.
Trường mới xây dựng, chưa bàn giao đón học sinh. Phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn, 200 giường.
Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì 300 giường, trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức 200 giường.
Đối với điều trị f ở bệnh viện, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, trưởng khoa cấp cứu và hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, kiêm phó giám đốc bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, nơi điều trị F nặng lớn nhất phía Bắc.
Cho biết bệnh viện đã tiếp nhận thêm nhóm bệnh nhân nhẹ để giảm tải áp lực cho bệnh viện thành phố. Tổng F đang điều trị là 104 người, trong đó.
Theo bác sĩ Hải, bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín có 500 giường, chia thành 19 đơn nguyên.
Mỗi đơn nguyên độc lập đều có giường hồi sức tích cực, giường cho bệnh nhân nặng và phòng áp lực âm cho các trường hợp đặc biệt.
Bệnh viện cũng áp dụng hệ thống điều hòa không khí riêng cho từng phòng để giảm nguy cơ lây bệnh chéo.
Hiện bệnh viện tăng cường bổ sung thêm giường, oxy, máy thở, đảm bảo đáp ứng điều trị cho khoảng 700 người.
Bệnh viện huy động khoảng 1 nhân viên y tế ở tất cả chuyên ngành như hồi sức cấp cứu.
Khoa xét nghiệm, khoa bệnh nhiệt đới và can thiệp giảm hại làm việc tại bệnh viện.
Họ đã được tập huấn, đánh giá mức độ nặng của bệnh nhân covid mười chín, hướng dẫn liệu pháp thở oxy cho người bệnh.
Thở oxy dòng cao, thở máy không xâm nhập, cài đặt máy thở ban đầu, lọc máu, liệu pháp chống đông ở người nhiễm ncov.
Trường hợp cần bổ sung nhân lực sẽ huy động từ Bệnh viện Đại học Y và trường Đại học Y hỗ trợ, đảm bảo chăm sóc bệnh nhân khi số ca tăng.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng là tuyến đầu điều trị covid mười chín thành phố từ khi dịch bùng phát vào năm 2020.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc bệnh viện cho biết, bệnh viện hiện điều trị 150 bệnh nhân.
Hệ thống oxy trung tâm là 20 mét khối oxy khí lỏng, tương đương 17.000 mét khối khối khí, bảo đảm cung cấp oxy cho người bệnh.
Hiện bệnh viện có thể đáp ứng điều trị thở máy 250 đến 300 người và 200 bệnh nhân thở oxy.
Ngoài ra, bệnh viện siết chặt lại tất cả các quy trình sử dụng lực lượng nhân viên y tế điều trị bệnh nhân COVID-19 đã được tập huấn và có kinh nghiệm chống dịch.
Một số bệnh viện khác như Hà Đông, Thanh Nhàn bổ sung trang thiết bị vật tư, sẵn sàng nhân lực và vật lực khi dịch lan rộng.
Các bệnh viện không điều trị covid mười chín chủ động phân luồng bệnh nhân ngay từ cổng, bố trí phòng khám sàng lọc, kiểm soát chặt chẽ người ra vào, thực hiện khai báo y tế.
Các khoa trọng điểm như hồi sức tích cực, cấp cứu, truyền nhiễm, bệnh nhiệt đới và người bệnh có chỉ định chăm sóc cấp 1 tại các khoa lâm sàng khác được xem là khu vực dễ bị nCoV tấn công.
Đối với F1, Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng ngày 16 tháng 11 yêu cầu các địa phương ở Hà Nội triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Hiện quận Nam Từ Liêm và Hà Đông đã cho F1 đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết cả 10 phường trong quận có hơn 100 F1 đủ điều kiện cách ly tại nhà.
F1 thuộc 4 nhóm: người già, bệnh nền, phụ nữ mang thai, trẻ em mà gia đình có đủ điều kiện, có phòng riêng, nhà vệ sinh riêng, có người chăm sóc, thu gom rác thải.
Tại quận Hà Đông, ông Trương Kỳ Phong, giám đốc trung tâm y tế quận cho biết, từ đầu tháng 11, người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới 18.
Tuổi, trẻ em là F1 đủ điều kiện như trên cũng được cách ly tại nhà.
Trên địa bàn quận hiện có khoảng 70 F1 cách ly tại nhà, trải rộng gần như ở tất cả các phường.
Ngoài ra, khu vực này sử dụng khu ký túc xá Đại học Đại Nam, phường Phú Lãm làm nơi cách ly tập trung F1 với quy mô tối đa 320 người.
Chính quyền Hà Nội đã cách ly y tế tạm thời tòa HH2A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai sau khi xác định một ca dương tính với SARS-CoV.
Vào trưa ngày 18 tháng 11.
Lực lượng chức năng căng dây ở sảnh tòa nhà, cư dân ở 700 căn hộ được yêu cầu không ra khỏi khu vực.
Tổ hợp trung cư Linh Đàm là một trong những cụm trung cư lớn nhất Hà Nội với 12 tòa nhà, tổng diện tích khoảng 3 ha, hơn 33.000 cư dân đang sinh sống.
Riêng tòa hh 2 A có hơn 700 căn hộ với khoảng
Dân. Gần đây, Hà Nội thường phong tỏa ở phạm vi hẹp khi ghi nhận ca nhiễm, thông thường là một tầng trong tòa hoặc một vài căn hộ.
Lần này chính quyền địa phương đã cách ly y tế tòa nhà HH2A Linh Đàm.
Theo một lãnh đạo phường Hoàng Liệt, chúng tôi chỉ cách ly tạm thời để phục vụ truy vết, sau đó sẽ thu hẹp phạm vi nhỏ nhất để có thể tránh ảnh hưởng đến đời sống cư dân.
Theo CDC Hà Nội, ca dương tính là nữ, 29 tuổi, sống tại tầng 5 tòa nhà HH2A, khu đô thị HH Linh Đàm, hiện chưa rõ nguồn lây.
Bước đầu, ngành y tế xác định 5 trường hợp tiếp xúc gần F1 với ca dương tính.
Tại quận Ba Đình, phường Giảng Võ, quyết định phong tỏa tạm thời khu dân cư ở 9 ngõ trên đường Đê La Thành, đường Giảng Võ và Ngọc Khánh sau khi ghi nhận nhiều ca mắc mới tại đây.
Theo CDC Hà Nội, ổ dịch này phát hiện từ ngày 17 tháng 11 với 38 F.
Cộng dồn số ca mắc trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội có tổng số 6.739 ca dương tính, trong đó số mắc ngoài cộng đồng là 2.428 ca, số ca đã cách ly là.
thành phố hiện ở cấp đội
Cấp độ dịch 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Một tuần trở lại đây, Hà Nội có 3 ngày vượt mốc 200 ca mắc.
Phòng Y tế thị xã Sơn Tây, Hà Nội ghi nhận ca mắc COVID-19 với lịch sử dịch tễ đi xem bóng đá tại sân vận động Mỹ Đình ngày 11 tháng 11, trận Việt Nam gặp Nhật Bản, được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội công bố vào tối ngày 17 tháng 11.
Trao đổi với Thông tấn xã Việt Nam, lãnh đạo phòng y tế thị xã Sơn Tây cho biết, trường hợp ca mắc COVID-19 là một nam thanh niên 30 tuổi.
Trú tại Tân An, xã Sơn Đông, thị xã Sơn Tây, được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 ngày 17 tháng 11 thông qua sàng lọc ho sốt ngoài cộng đồng.
Trường hợp này đã được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội công bố tối ngày 17 tháng 11.
Qua truy vết, tại Sơn Tây có 13 F1 liên quan đến trường hợp này.
Lực lượng y tế địa phương cũng đã liên hệ với CDC Hà Nội, các quận huyện để thông báo khẩn và điều tra dịch tễ.
Chính quyền thị xã Sơn Tây đã giao cho trung tâm y tế thị xã phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương truy vết và triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Cộng dồn số ca mắc trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội có tổng số 6.739 ca dương tính.
Trong đó có 2 428 ca ngoài cộng đồng và 4 311 người đã được cách ly.
Thành phố hiện đang ở cấp độ dịch 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Một tuần trở lại đây, Hà Nội có 3 ngày vượt mốc 200 ca nhiễm covid mười chín.
Từ ngày mười 7 tháng mười một, Hà Nội thu dung điều trị các trường hợp nhiễm covid mười chín.
Thí điểm cách ly các F1 tại nhà và tăng cường cách ly, xét nghiệm đối với các trường hợp từ các tỉnh, thành phố đến và về Hà Nội.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin, theo báo cáo của Hà Đông, hôm nay ngày 17 tháng 11.
Trên địa bàn quận có 17 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 15 ca phát sinh ngoài cộng đồng.
Theo đó, tổng số ca dương tính với SARS-CoV-2 phát sinh trong ngày là 17 trường hợp.
Trong đó phường Yên Nghĩa 8 ca, Mộ Lao 5.
Ca, Kiến Hưng và Phú Lãm mỗi địa phương có 1 ca và 2 ca trong khu cách ly Đại Nam, binh đoàn 12.
Cụ thể tại phường Mộ Lao, các ca dương tính với SARS-CoV-2 tập trung ở ngõ 40 đường Vũ Trọng Khánh, tổ dân phố 6.
Tòa nhà Elite số 112 Trần Phú, tổ dân phố 7.
Phường Mộ Lao đã tiến hành truy vết được 11 trường hợp F1 và 13 trường hợp F2.
Phường Yên Nghĩa, các ca dương tính với SARS-CoV-2 chủ yếu là khu nhà trọ cho những người lao động thuê tại địa phương.
Hai phường đã tiến hành các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín là khoanh vùng.
Truy vết với các đối tượng có liên quan, đưa f đi điều trị và cách ly các trường hợp có liên quan theo quy định.
Tổ chức phun khử khuẩn khu vực có người mắc covid mười chín.
Ngoài ra, sáng nay, phường La Khê đã phát hiện một trường hợp nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2.
Tại ngõ 9 đường Lê Trọng Tấn, tổ dân phố 7.
Trường hợp này đã có kết quả thử PCR tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông cho kết quả dương tính.
Hiện đang chờ kết quả xét nghiệm của CDC Hà Nội.
Để đảm bảo việc phòng chống dịch bệnh, phường La Khê đã tạm thời phong tỏa ngõ 9 với 8 hộ gia đình.
Truy vết, lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ các trường hợp có liên quan gửi CDC Hà Nội.
Trong ngày, phường Vạn Phúc cũng phát sinh một ca dương tính với SARS-CoV-2 ở tổ dân phố 8.
Người này đi từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Phường đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch quy định.
Hiện nay trên địa bàn quận Hà Đông phát sinh nhiều ổ dịch mới.
Nâng tổng số lên 32 khu vực, địa điểm phong tỏa do có người nhiễm covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của quận đã chỉ đạo triển khai thực hiện công điện số 32 trên CDUBND.
Ngày 16 tháng 11 năm 2021 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Về tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn trong tình hình mới.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các phường tăng cường lực lượng giám sát dịch chặt chẽ tại cộng đồng.
Sẵn sàng phản ứng nhanh với các thông tin để phát hiện sớm, truy vết, điều tra, xác minh.
Khoanh vùng dập dịch kịp thời, không để nguồn bệnh lây lan ra cộng đồng.
Tổ chức ra soát điều kiện cách ly y tế các trường hợp tiếp xúc gần F1 tại nhà đảm bảo đúng hướng dẫn của ngành y tế.
Chỉ đạo tổ covid cộng đồng, cư dân giám sát chặt chẽ việc chấp hành các quy định.
Biện pháp phòng chống dịch đối với các trường hợp cách ly y tế tiếp xúc gần là F1 tại nhà.
Tuyệt đối không để lây lan dịch bệnh ra ngoài cộng đồng, quản lý kiểm soát chặt chẽ khu vực phong tỏa.
Không để người dân tổ chức kinh doanh, đi lại giao lưu trong khu vực phong tỏa, tránh tình trạng chặt ngoài lỏng trong.